Công an tp Hcm là đơn vị đi đầu trong phá án về sai phạm tại nhiều trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Hiện công tác điều tra đang được mở rộng, nhận được sự quan tâm, ủng hộ, đồng tình của người dân cả nước nói chung.
Và của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng, góp phần rất lớn vào công cuộc phòng ngừa, bảo vệ trật tự an toàn giao thông, an toàn xã hội.
Từ cuối tháng 12 năm 2022 đến nay, Công an tp Hcm đã khởi tố bắt giam hơn 80 bị can.
Gồm lãnh đạo và nhân viên các trung tâm đăng kiểm về tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Kết quả điều tra cho thấy các bị can đã nhận tiền để bỏ qua lỗi của ít nhất 70.000 phương tiện.
Điều đáng nói, vi phạm không chỉ xảy ra một vài trung tâm đăng kiểm hay một vài địa phương mà đã lan rộng ra nhiều tỉnh thành.
Người dân tp Hcm bày tỏ vui mừng khi lực lượng công an vào cuộc đấu tranh làm trong sạch hệ thống đăng kiểm xe cơ giới.
Bảo vệ trật tự an toàn xã hội, trật tự an toàn giao thông. Mà hiện nay thì những cái việc mà xử lý những người có chức có quyền trong cái.

Cũng mong rằng là tiếp tục mà xử lý gốc rễ để làm sao gây lại cái niềm tin cho nhân dân. Công an tp Hcm nhận định đây là một vụ án tham nhũng có tổ chức, hành vi sai phạm có hệ thống.
Được tổ chức xuyên suốt từ một số lãnh đạo cục đăng kiểm đến một số lãnh đạo phòng đăng kiểm định xe cơ giới.
Một số giám đốc các trung tâm đăng kiểm gây hậu quả lớn cho xã hội.
Với tinh thần đấu tranh đến cùng, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã khởi tố bắt giam hai cựu cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Là Đặng Việt Hà và Trần Kỳ Hình bị bắt về hành vi nhận hối lộ. Tôi nghĩ rằng Công an Thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian vừa qua đã phối.
Hợp với tất cả công an địa phương, kể cả ngoài công an Hà Nội, đã từng bước mở cái vấn đề ra và thực hiện đúng cái chủ trương chung là không có vùng cấm. Tôi cho rằng đây là một chiến công, là bởi vì cái này nó là một cái hình thức tội phạm, nó đã hình thành quá trình và nó bước đến một cái giai đoạn mà nó thách thức dư luận.
Ngoài cái câu chuyện là nhiệm vụ cho việc đấu tranh liên quan đến phòng chống tội phạm, giải quyết các cái tiêu cực.
Thì cái vai trò mà phản ánh để làm cho người dân có những cái giải đáp những cái thắc mắc cho người ta.
Thì đó cũng là một cái vai trò cực kỳ quan trọng.
Và để làm cái điều này, rõ ràng chúng ta thấy rằng là lực lượng công an hiện nay đang nỗ lực rất lớn.
Dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an tp Hcm tập trung đấu tranh phát hiện xử lý.
Các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động của các trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Bên cạnh đó là sự phối hợp của các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Viện kiểm sát nhân dân tp hcm.
Đảm bảo quá trình điều tra thu thập tài liệu chứng cứ đều đảm bảo khách quan, chặt chẽ, đúng quy định của pháp luật.
Đề nghị các cơ quan báo đài và quần chúng nhân dân tiếp tục giúp đỡ cơ quan điều tra.
Phát hiện ra những cái xe, chủ xe phương tiện vi phạm và những trạm đăng kiểm vi phạm.
Tố cáo đến cơ quan điều tra để chúng tôi tiếp tục mở rộng.
Tại phiên họp của Quốc hội vào ngày 14 tháng 2 vừa qua, trưởng ban dân nguyện Quốc hội cho biết.
Cử tri và nhân dân vui mừng phấn khởi khi những sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Vừa bị lực lượng chức năng phát hiện xử lý trong thời gian qua.
qua đó đã kịp thời đấu tranh
Kịp thời đấu tranh ngăn chặn, bắt giữ nhiều đối tượng hoạt động phạm tội với tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Ngăn chặn các phương tiện cơ giới không đủ điều kiện lưu thông trên đường.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có thư khen.
Gửi Công an tp Hcm biểu dương thành tích xuất sắc trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Điển hình là khám phá, làm rõ các sai phạm tiêu cực xảy ra tại một số trung tâm đăng kiểm xe cơ giới. Thông tin từ đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé

Tổ công tác đã dẫn dải đối tượng cùng tăng vật về đồn biên phòng cơ khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại đây, nghi phạm khai nhận tên Lê Văn Thanh, sinh năm 1980.
thường trú xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Nghi phạm khai nhận vận chuyển thuê số tan vật nghi là cần sa từ Campuchia về Việt Nam.
Để lấy 700 đồng tiền công.
Kết quả giám định cho thấy toàn bộ tăng vật thu được là cần sa có tổng trọng lượng 57 kg.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Để củng cố hồ sơ khởi tố và bàn giao cho phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh An Giang xử lý theo đúng quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, các trinh sát công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bất ngờ đột kích.
Vào một khách sạn ở phường Bửu Long, bắt quả tang 6 đối tượng gồm.
Trần Nguyễn Vĩ Khang 23 tuổi, Dương Trí Toàn 22 tuổi, Đoàn Nhật Hoàng 22 tuổi.
Vũ Nghĩa Ngọc Nguyên 20 tuổi, Nguyễn Thị Thúy Oanh 23 tuổi.
Cả năm đều ngụ thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai và Trần Thị Thùy Dương, 23 tuổi.
Quê tỉnh An Giang đang tụ tập sử dụng trái phép ma túy.
Tại hiện trường, công an phát hiện thu giữ một bộ đĩa làm dụng cụ sử dụng ma túy.
Một bộ đèn laser, một bộ loa cùng nhiều điện thoại.
Các đối tượng khai nhận vào tối ngày 12 tháng 2, các đối tượng trên sau khi nhậu.
Đã cùng rủ nhau đi tìm thuê địa điểm để sử dụng ma túy.
Đến khoảng 1 giờ ngày 13 tháng 2, các đối tượng đã tìm đến khách sạn.
Và hỏi thuê một phòng để cả nhóm cùng sử dụng ma túy.
Ngày 16 tháng 2, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3.
Đã dẫn dải tàu chở khoảng 25.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Quá trình tuần tra từ vùng biển cách phía đông nam Côn Đảo khoảng 60 hải lý.
Lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã phát hiện kiểm tra tàu vỏ gỗ.
Số hiệu TG 93698 TS có dấu hiệu nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Thời điểm này trên tàu có 4 thuyền viên do ông Huỳnh Tấn Đạo.
Sinh năm 1979, quê Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, thì tàu đang vận chuyển khoảng 25.000 lít dầu đeo.
Nhưng thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn.
Cũng như giấy tờ liên quan chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Ngoài ra các thuyền viên không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Hiện lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đưa tàu về Vũng Tàu tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 2, Công an tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 4 tấn mèo đông lạnh.
Đã được giết mổ và 480 con mèo còn sống không rõ nguồn gốc.
Điều đáng nói là số mèo chưa qua kiểm dịch này sẽ được đem bán tại tp hcm.
Và vận chuyển ra Bắc để nấu cao.
Theo đó, vào khoảng 10 giờ 20 phút cùng ngày, tại ấp Long Thành, xã Hòa Long, huyện Lai Vung.
Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Đồng Tháp.
Phối hợp công an huyện Lai Vung, chi cục chăn nuôi thú y và thủy sản tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện hộ kinh doanh mua bán sơ chế vận chuyển gia súc gia cầm của Nguyễn Huy Quyền.
Sinh năm 1984, ngụ tỉnh Hải Dương có hành vi thu gom vận chuyển động vật không có giấy chứng nhận.
Vệ sinh thú y, kho lạnh bảo quản sản phẩm động vật không có giấy chứng nhận vệ sinh thú y.
Chưa chứng minh được nguồn gốc sản phẩm động vật.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện một kho lạnh bảo quản sản phẩm động vật.
Chứa khoảng 4 tấn mèo đã qua giết mổ làm sạch, một phương tiện xe tải chứa 480 con mèo còn sống.
Qua làm việc, đại diện hộ kinh doanh là bà Trần Thị Ngân, sinh năm 1960, ngụ tỉnh Hải Dương khai nhận.
Số mèo còn sống sẽ được chở lên tp hcm bán lại, còn số mèo ở kho lạnh sẽ được chở ra miền Bắc để nấu cao.
Tổ công tác đã lập biên bản vụ việc, đồng thời tiến hành phối hợp với cơ quan chức năng địa phương.
Tiêu hủy 4 tấn sản phẩm động vật mèo đông lạnh, giao cho cơ sở lưu nhốt 480 con mèo còn sống.
Theo dõi tình trạng sức khỏe và tiêm ngừa phòng dịch.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tiếp tục mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử 16 bị cáo, nguyên lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk về các tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đề nghị xử phạt bị cáo Cao Thị Ninh.
Nguyên kế toán trưởng phòng kế hoạch tài chính từ 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo Nguyễn Hữu Huyên, nguyên trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ dược.
Nguyễn Đình Diệm, nguyên phó phòng nghiệp vụ dược, Nguyễn Xuân Hải, nguyên nhân viên phòng nghiệp vụ y dược.
Bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo Doãn Hữu Long, nguyên giám đốc Sở Y tế, từ 3 năm đến 6 tháng, 3 năm 6 tháng đến 4 năm tù.
Nguyễn Hữu Thông, nguyên trưởng phòng tổ chức, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán từ 3 năm đến 3 năm 6 tháng tù.
10 bị cáo còn lại bị đề nghị xử phạt từ 6 tháng đến 2 năm 9 tháng tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng, từ tháng 4 năm 2014 cho tới tháng 12 năm 2015 tại Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Một số người đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để chuyển nhóm, bỏ nhóm.
Thay đổi hàm lượng, thêm mới nhiều mặt hàng thuốc trong đấu thầu không đúng với tình hình sử dụng thuốc.
và không đúng quy định về căn cứ lập kế hoạch đấu thầu.
Mục đích là hạn chế sự tham gia của các nhà thầu có đủ điều kiện.
Can thiệp bất hợp pháp vào hoạt động đấu thầu, làm thay đổi hồ sơ mời thầu, hồ sơ dự thầu.
Và thay đổi kết quả đấu thầu đối với gói thầu generic.
Hậu quả là 14 mặt hàng thuốc được xét duyệt và phê duyệt.
Trúng thầu sai nhóm, gây thiệt hại hơn 13,8 tỷ đồng.
Hôm nay, lực lượng công an đã tiến hành khám xét trung tâm đăng kiểm tại thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, lực lượng công an Nghệ An đã kiểm tra trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D.
Có trụ sở đóng tại khối 9, phường Quán Bào, thành phố Vinh.
Và yêu cầu lãnh đạo trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D cung cấp một số hồ sơ tài liệu.
Để phục vụ công tác điều tra.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3709D do ông Ngô Xuân Sơn.
Làm giám đốc.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố các bị can.
Để điều tra về hành vi đưa, nhận và môi giới hối lộ.
Xảy ra tại hai cơ sở của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Nghệ An.
Cơ sở 3701S ở thành phố Vinh.
Và cơ sở 3702S ở thị xã Thái Hòa.
Tại Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Tuyên phạt bị cáo Lê Anh Quang, chú phường Gành Ráng, thành phố Quy Nhơn, bản án 16 năm tù.
Theo cáo trạng, để có tiền mua ma túy sử dụng cho bản thân.
Trong khoảng thời gian từ cuối tháng 6 cho tới tháng 30 tháng 7 năm 2022.
Thông qua Zalo, Lê Anh Quang đã ba lần mua tổng cộng 120 viên thuốc lắc MDMA.
Và 9 hộp 10 ma túy khay ketamin với tổng số tiền hơn 83 triệu đồng.
sau đó quang đã mười năm lần bán ma túy cho bốn đối tượng nghiệm

Nghiện thu lợi bất chính gần 15 triệu đồng. Cơ quan điều tra đã thu giữ của Quang 58 viên thuốc lắc và 16 gói.
Số ma túy còn lại Quang đã sử dụng hết.
Một vụ cướp giật tài sản của người dân rất táo tợn trên địa bàn thành phố Vinh.
Của tỉnh Nghệ An vừa xảy ra.
Đối tượng nhanh chóng bị lực lượng công an bắt giữ.
Thủ phạm gây ra là Lương Khánh Thiện.
Ngày 15 tháng 2 thì Thiện điều khiển xe máy và cướp túi xách của một người phụ nữ.
Khi đang đi bộ và nghe điện thoại tại khu vực Hồ Gong, phường thị.
Phường Trường Thi, thành phố Vinh rồi tẩu thoát.
Bên trong túi xách.
Có gần 5 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Số tiền trên Thiện đã bỏ vào túi áo khoác của mình.
Rồi vứt lại chiếc túi xách cùng số giấy tờ của bị hại.
Chỉ trong 6 giờ đồng hồ sau khi nhận được tin báo.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Vinh.
Phối hợp với công an phường Quang Trung.
Đã bắt giữ được đối tượng Lương Khánh Thiện và thu hồi tang vật.
Thưa quý vị và các bạn.
Trước sự giúp đỡ kịp thời và tích cực trong tìm kiếm cứu nạn.
Cứu hộ của đoàn công tác Bộ Công an Việt Nam.
Hôm qua thì ông Bas Abdul Halik.
Cục trưởng Cục Chính sách Giáo dục Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã đến thăm và cảm ơn thành viên của đoàn.
Mặc dù trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Khối lượng công việc lớn, áp lực chạy đua với thời gian.
Và nguy hiểm trong quá trình tìm kiếm cứu nạn.
Nhưng lực lượng cứu hộ Việt Nam vẫn luôn sẵn sàng, tích cực.
Cùng phối hợp cứu nạn nhân còn sống sót.
Và đưa nhiều thi thể ra khỏi đống đổ nát.
Tinh thần đó của các cán bộ chiến sĩ công an Việt Nam.
Thật sự khiến người dân Thổ Nhĩ Kỳ.
Khâm phục và cảm ơn sâu sắc.
Ông Bas Abdul Halik cũng cảm ơn Bộ Công an Việt Nam.
Đã viện trợ 2 tấn thiết bị y tế cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Điều đó mang rất nhiều ý nghĩa.
Đặc biệt là trong điều kiện khó khăn sau thảm họa động đất.
Trong ngày 15 tháng 2, đoàn cứu hộ Việt Nam.
Cũng đã phối hợp đưa một thi thể ra ngoài.
Với kinh nghiệm thực chiến của các sĩ quan Việt Nam.
Và phương tiện cứu nạn hiện đại của đội giải cứu Hoa Kỳ USAID.
Hy vọng nhiều nạn nhân sẽ được sớm đưa ra khỏi đống đổ nát.
Trong ngày hôm nay.
Liên quan đến những sai phạm trong công tác mua sắm thiết bị giáo dục.
Tại Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố tỉnh Hà Tĩnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh.
Đã khởi tố vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Vụ án cũng đã được đưa vào diện theo dõi.
Của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực của tỉnh.
Trong giai đoạn từ năm 2017 đến năm 2019.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh.
Thực hiện 17 gói thầu mua sắm thiết bị.
Dạy và học, tổng giá trị hợp đồng là hơn 250 tỷ đồng.
Trong đó mua sắm tập trung 15 gói thầu.
Tổng giá trị là hơn 240 tỷ đồng.
Sở Giáo dục và Đào tạo tự mua sắm hai gói thầu.
Trong quá trình thực hiện việc đấu thầu.
Cung cấp thiết bị giáo dục.
Các đơn vị trúng thầu đã có sự tráo đổi.
Phụ lục trong phần hồ sơ hợp thức hóa.
Giá trúng thầu, giá hợp đồng.
Công tác thẩm định giá tài sản còn thiếu sót.
Gói thầu có giá cao bất thường so với giá nhập khẩu.
Và giá bán của nhà phân phối.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước.
So sánh giá nhập khẩu và giá bán lại.
Cho Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh.
Thì số tiền chênh lệch tại những gói mua sắm.
Thiết bị giáo dục này lên đến hơn 60 tỷ đồng.
Ngoài việc buông lỏng quản lý dẫn đến.
Để các nhà thầu vi phạm trong việc đấu thầu.
Nâng giá và đánh cháo thiết bị.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Tĩnh.
Cũng được cho là đã mua nhiều thiết bị lạc hậu.
Không phù hợp với nhu cầu thực tế.
Dẫn đến không phát huy được hiệu quả.
Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 4706D.
Đã nhận tiền của lái xe.
Chủ xe đăng kiểm để thực hiện.
Không đúng quy trình kỹ thuật.
Đăng kiểm phương tiện xe cơ giới.
Bỏ qua các lỗi kỹ thuật.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra lệnh quyết định.
Giữ hình sự đối với 7 đối tượng.
Liên quan đến các sai phạm.
Tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
bốn nghìn bảy trăm linh sáu d đã nhận tiền của lái xe
Các đối tượng bị bắt giữ bao gồm.
Mai Huỳnh Lệ Thu, Phó Giám đốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn An Phát.
Lại Phú Hợp, giám đốc trung tâm 4706D.
Đăng kiểm viên. Nguyễn Phước Quang.
Đăng kiểm viên Đinh Công Kiên.
Nhân viên nghiệp vụ Đỗ Trọng Quân.
Kế toán Nguyễn Quang Thành và.
Nguyễn Trung Cang, nhân viên trung tâm và bảo vệ.
Cơ quan công an đã thực hiện lệnh.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng.
Để phục vụ công tác điều tra.
Quá trình điều tra bước đầu.
Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện đối tượng.
Thuộc trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 47.
Quốc lộ 26 xã Hòa Đông.
Huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Nhận tiền của các lái xe, chủ xe đăng kiểm.
Để thực hiện không đúng quy trình kỹ thuật đăng kiểm.
Phương tiện xe cơ giới, bỏ qua lỗi kỹ thuật.
Và phương tiện được cấp chứng nhận đăng kiểm.
Phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết.
Vừa phối hợp bắt giữ vụ vận chuyển sản phẩm.
Động vật có màu sắc tím tái bốc mùi.
Tại đường quốc lộ 2A thuộc phường Đồng Tâm.
Thành phố Vĩnh Yên, phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc kiểm tra phát hiện.
Xe mô tô do Nguyễn Tiến Dũng.
Trú tại xã Nghĩa Hưng, huyện Vĩnh Tường điều khiển.
Kéo theo xe lôi cải tiến.
Chở 350 kg đầu lợn còn nguyên lông.
Màu sắc tím tái, xuất huyết tai.
Có dấu hiệu bốc mùi.
Chủ xe không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ, kiểm soát thú y.
Hiện phòng cảnh sát phòng chống tội phạm.
Về môi trường công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Buộc người vi phạm tiêu hủy số sản phẩm động vật trên.
Và củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.